Hãng dược Pfizer ngày 7 tháng 10 đã yêu cầu Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA cấp phép sử dụng khẩn cấp vaccine COVID-19 cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Pfizer và đối tác BioNTech đang gửi dữ liệu cần thiết cho FDA để hoàn thành các thủ tục.
FDA cam kết sẽ nhanh chóng xử lý yêu cầu, dự kiến xem xét vaccine trong cuộc họp ngày 26 tháng 10.
Nếu được chấp thuận, vaccine có thể bảo vệ hơn 28 triệu trẻ em Mỹ.
Phụ huynh cả nước nóng lòng chờ đợi quyết định của FDA vì điều này ảnh hưởng đến nhiều về cuộc sống của họ cũng như việc trở lại trường học của các con em.
Song, việc phê duyệt vaccine không chỉ phụ thuộc vào dữ liệu lâm sàng, các hãng dược còn cần chứng minh với cơ quan quản lý họ đủ năng lực sản xuất đúng công thức vaccine cho trẻ em.
Trong suốt đại dịch, trẻ em hiếm khi bị bệnh nặng sau khi nhiễm virus.
Song biến thể Delta lây lan nhanh đã khiến gần 30.000 em phải nhập viện vào tháng 8.
theo vị nhí khoa mỹ gần năm chín triệu người dưới mười tám tuổi đã mắc covid mười chín
Trong số 500 ca tử vong ở nhóm này, khoảng 125 ca là trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
FDA hồi tháng 5 đã phê duyệt khẩn cấp vaccine Pfizer cho trẻ từ 12 đến 15 tuổi.
Tỷ lệ nhiễm nCoV tại Mỹ đang giảm, làm dấy lên hy vọng biến thể Delta sẽ dần suy yếu.
Song các chuyên gia y tế công cộng lo ngại mùa đông tới sẽ có thể là điều kiện khiến virus lây truyền mạnh hơn.